Những công dân lên đường thực hiện nghĩa vụ công an nhân dân lần này là những công dân có đủ các tiêu chuẩn về chính trị, đạo đức, sức khỏe, trình độ học vấn và các quy định khác của lực lượng công an nhân dân, đảm bảo sẵn sàng nhận và hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, hoàn thành 100% chỉ tiêu tỉnh giao, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân đáp ứng yêu cầu sự nghiệp bảo vệ Tổ quốc trong tình hình mới.
Tôi đề nghị Công an tỉnh Hà Tĩnh, các đơn vị Bộ Tư lệnh Cảnh vệ, Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Cục Quản lý trại giam cơ sở giáo dục trường giáo dưỡng và các đơn vị liên quan tiếp tục phối hợp với cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương, Mặt trận Tổ quốc, các tổ chức đoàn thể và nhân dân địa phương thực hiện tốt chính sách hậu phương, tiếp tục động viên, chăm lo, giúp đỡ kịp thời và thiết thực đối với các gia đình tân binh và các đồng chí tân binh tham gia nghĩa vụ công an nhân dân để người tại ngũ an tâm thực hiện tốt nhiệm vụ của mình.
Với tinh thần khẩn trương nghiêm túc.
Buổi lễ giao nhận quân năm 2022 tại Công an Hà Tĩnh đã diễn ra thành công tốt đẹp, đảm bảo chặt chẽ từ việc giao nhận hồ sơ đến bàn giao từng công dân về các đơn vị nhanh, gọn, an toàn, đúng quy định về phòng chống dịch.
Các tân binh lên xe về đơn vị, phấn khởi tự hào, tiếp bước truyền thống cách mạng, ra sức phấn đấu, học tập và rèn luyện trong môi trường công an nhân dân.
Trong chuyến công tác tại Hà Tĩnh, trong sáng cùng ngày, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cùng đoàn công tác đã đến dâng hương.
Dâng hoa tại khu mộ cố Tổng Bí thư Hà Huy Tập, khu di tích quốc gia Ngã Ba Đồng Lộc và khu mộ cố Tổng Bí thư Trần Phú.
Sáng nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dẫn đầu đã đến thăm làm việc tại Công an tỉnh Đắk Nông.
Tại buổi làm việc, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến đã ghi nhận, biểu dương những kết quả đạt được của lực lượng công an tỉnh Đắk Nông đã đạt được trong năm 2021.
Đồng thời, đánh giá cao sự chủ động của công an tỉnh trong công tác đảm bảo an ninh trật tự, công tác hậu cần, kỹ thuật và phòng chống dịch tại địa phương.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu cán bộ chiến sĩ công an Đắk Nông tiếp tục phát huy những kết quả đã đạt được, bám sát, triển khai hiệu quả các chủ trương.
Kế hoạch chỉ đạo, mục tiêu mà Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Tỉnh ủy, Hội đồng Nhân dân, Ủy ban Nhân dân tỉnh đã đề ra.
Tiếp tục làm tốt công tác đảm bảo an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, chủ động tham mưu với tỉnh ủy.
Ubnd tỉnh tiếp tục có giải pháp ứng phó linh hoạt, an toàn với dịch bệnh COVID-19 trong tình hình mới.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến cũng yêu cầu công an tỉnh cần chủ động dự báo, đánh giá tình hình, phát hiện sớm các vấn đề nảy sinh có nguy cơ gây mất an ninh trật tự.
Từ đó tham mưu, đề xuất Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân tỉnh triển khai các chủ trương, biện pháp giải quyết, không để bị động, bất ngờ trong mọi tình huống.
Phát huy hơn nữa vai trò nòng cốt trong đấu tranh phòng chống tội phạm, triển khai hiệu quả các chương trình kế hoạch về phòng chống tội phạm.
Kiên quyết tấn công, chấn áp mạnh, xử lý nghiêm minh, đúng pháp luật, góp phần kiềm giảm tội phạm, vi phạm pháp luật, không để tội phạm lộng hành.
Hình thành các băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen, bảo đảm trật tự, kỷ cương, cuộc sống bình yên và an toàn cho nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, từ năm 2009 đến tháng 12 năm 2021, cả nước xảy ra hơn 361.600 vụ tai nạn giao thông đường bộ.
Làm chết hơn 113.000 người. Đáng chú ý là nguyên nhân gây tai nạn giao thông do lỗi chủ quan của người tham gia giao thông, chiếm đến 90% số vụ.
Thực trạng đó khiến dư luận đặt ra những câu hỏi băn khoăn về chất lượng đào tạo, sát hạch và cấp giấy phép lái xe cho người điều khiển phương tiện giao thông.
Khi mà thời gian gần đây, thông tin về các vụ việc mua bán bằng lái xe giả, dịch vụ nhận làm bằng lái xe tràn lan trên mạng xã hội.
Thẩm quyền quản lý đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe nên được giao cho Bộ Công an để thống nhất quản lý về phương tiện và người tham gia giao thông.
Quản lý hành vi chấp hành pháp luật của người tham gia giao thông một cách xuyên suốt, chặt chẽ từ khâu đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe và sau khi được cấp giấy phép lái xe.
Đây được xem là một trong những giải pháp cốt lõi để nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Cũng như nâng cao ý thức của từng người dân trong việc chấp hành pháp luật về trật tự an toàn giao thông. Trong quá trình làm bằng lái xe giả cho bạn thì chúng tôi luôn.
Mật và xóa những thông tin cá nhân của bạn khi đã làm xong bằng lái xe. Chuyên nhận làm bằng lái xe giá rẻ với chất lượng phôi gốc 100% của Sở Giao thông Vận tải. Mua bằng lái xe không cần cọc. Nhận bằng kiểm tra hài lòng mới thanh toán. Có bằng lái nhanh nếu cần gấp, đảm bảo nhanh chóng, uy tín, bảo mật và đúng tiến độ. Tràn lan những thông tin quảng cáo về dịch vụ làm bằng lái xe giả một cách công khai trên mạng xã hội.
Chỉ cần bỏ ra vài triệu đồng, sau 7 đến 10 ngày đã có thể có trong tay một bằng lái xe.
Và thực tế, thời gian vừa qua, lực lượng công an các địa phương đã phát hiện triệt xóa nhiều đường dây mua bán, làm giả giấy phép lái xe với thủ đoạn hoạt động tinh vi. Trên mạng xã hội thì nó cũng đăng lên là cấp giấy phép không cần phải.
Có mặt mà người ta cũng có thể cấp được giấy phép lái xe thì thường là bằng giả nhiều.
Nên là cái này thì cũng đề xuất cho Bộ Công an để kiểm tra và rà soát được những cái đối tượng này.
Rất khó khăn có thể xác minh được là giấy phép lái xe thật hay giả, bởi vì là phải bằng các công tác nghiệp vụ.
Các máy móc có thể xác minh được, bằng mắt thường thì hầu như anh em trên đường thì không thể xác minh được.
Các phương tiện thông tin đại chúng cũng nêu vấn đề cái tình trạng là mua bán bằng giả lái xe.
Và cái tai nạn giao thông ngày khủng khiếp.
Và theo tôi được biết là qua cái điều tra là khoảng 90% là cái lỗi vi phạm giao thông là thuộc về cái kiến thức của lái xe.
Thuộc về lái xe, chỉ khoảng 10% là thuộc về đường xá và thuộc về phương tiện.
Như vậy cái lỗi vi phạm giao thông chủ yếu là của người anh lái xe.
Việc đào tạo sát hạch, cấp giấy phép lái xe hiện nay giao cho Bộ Giao thông Vận tải quản lý.
Việc xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giao thông đường bộ lại giao cho Bộ Công an.
Thực tế mỗi năm, phòng cảnh sát giao thông công an các địa phương lại lưu giữ hàng trăm hồ sơ.
Liên quan đến tạm giữ, tước giấy phép lái xe bị tồn đọng mà người vi phạm không đến xử lý.
Nguyên nhân là bởi mức tiền xử phạt vi phạm giao thông cao, trong khi thủ tục cấp lại giấy phép lái xe.
Tại Sở Giao thông Vận tải khá đơn giản, lệ phí thấp.
Vì vậy, người vi phạm không đến thực hiện quyết định xử phạt mà khai báo gian dối, mất giấy phép lái xe để được cấp lại.
Như vậy, bất cập không chỉ đối với việc.
Cấp giấy phép lái xe mà việc quản lý sau sát hạch, cấp giấy phép cũng cần phải chặt chẽ, thống nhất hơn. Tước giấy phép lái xe thì lực lượng công an phải tiến hành thông báo cho phía cơ quan cấp, cụ thể là bên ngành giao thông, là những cái đơn vị mà quản lý phép lái xe, để người ta tránh trường hợp người ta cấp lại. Tuy nhiên là có nhiều trường hợp thì lái xe cũng khai báo gian dối để được cấp lại giấy phép lái xe trong khi giấy
Đang bị tước. Và cái này thì trên thực tế là sự kết nối giữa hai ngành là cũng chưa có những cái thống nhất.
Nên dẫn đến cái việc mà quản lý là cũng rất là nhiều khó khăn.
Người ta thống kê thì người ta thấy là chỉ có 1,5% hoặc là có 1,75% là có hồi âm lại thôi.
Còn lại là không có hồi âm.
Không có hồi âm thì như thế có nghĩa là tức là cái mối liên kết giữa giữa hai sở các địa phương là nó lỏng lẻo.
Cho nên mới xảy ra tình trạng.
Tức là cái người mà vi phạm luật lệ giao thông thì bị phòng cảnh sát giao thông người ta giữ lại giấy phép rồi.
Thế nhưng mà bên này khai là mất giấy phép lái xe thì bên sở giao thông vẫn cho thi lại và cấp bằng lại.
Do vậy Bộ Công an cũng nghiên cứu và đề nghị là chuyển chức năng nhiệm vụ về để nó phù hợp với chức năng nhiệm vụ các bộ ngành.
Đặc biệt là nó có quá trình thực hiện nó đạt hiệu quả cao nhất.
Liên thông dữ liệu và đảm bảo được cái quá trình quản lý sau sát hạch tốt nhất.
để phục vụ
Để phục vụ làm sao góp phần đảm bảo cái trật tự giao thông nó an toàn và nó phục vụ tốt cái công tác quản lý nhà nước.
Nhiều ý kiến cho rằng việc chuyển chức năng quản lý nhà nước về đào tạo, sát hạch, cấp giấy phép lái xe cho Bộ Công an là phù hợp.
Và đáp ứng đòi hỏi của thực tiễn công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Ngành công an có thuận lợi trong việc sử dụng kết nối hệ thống dữ liệu về xử phạt vi phạm, tai nạn giao thông, đăng ký phương tiện.
Đây là cơ sở để quản lý người lái xe, áp dụng các chế tài xử phạt vi phạm hành chính, bảo đảm chính xác, khách quan, thống nhất.
Không bỏ lọt vi phạm và xem xét tình tiết tăng nặng đối với các trường hợp vi phạm nhiều lần, tái phạm trên toàn quốc.
Khoài, huyện Yên Châu. Khi đang trên đường vận chuyển đến địa điểm trên thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ. Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị tất cả các trường đại học, cao đẳng lên kế hoạch cho sinh viên, học viên đi học trở lại ngay trong tháng 2 này.
Đến nay, nhiều trường đã có lịch trở lại học trực tiếp cho sinh viên cũng như hướng dẫn để đảm bảo công tác phòng dịch.
Dù nhiều sinh viên đã nắm rõ quy trình phòng dịch, tuy nhiên ngay trong ngày nhập học đầu tiên, trường Cao đẳng Cơ điện Hà Nội đã dành thêm thời gian để cho các em sinh viên một lần nữa ý thức được công tác phòng dịch trong nhà trường.
Bọn em đến trường thì trước khi đến trường bọn em phải quét mã PC COVID ở trước cổng trường và đo thân nhiệt với sát khuẩn tay trước khi đến trường.
Còn không, trong khi học thì phải đeo khẩu trang và ngồi giãn cách rồi.
Chúng tôi thì cho sinh viên quay trở lại trường học trực tiếp 100% và trước đó thì chúng tôi có triển khai một loạt các giải pháp.
Trước tiên là thông qua các kênh mạng xã hội để tiếp cận.
Với sinh viên và cho sinh viên khai báo các thông tin gồm có về vấn đề tiêm vaccine ra làm sao.
Em nào chưa tiêm mũi 2 hoặc mũi 3 và em nào chưa tiêm mũi nào thì chúng tôi đã nắm được đầy đủ thông tin.
Đối với các trường khối kỹ thuật, trường nghề, việc đưa sinh viên tới trường học trực tiếp sẽ tăng hiệu quả nhiều hơn.
Khi chương trình mới, nhiều môn lên tới 70% là thực hành.
Ngoài yêu cầu sinh viên tuân thủ các hướng dẫn về phòng chống dịch của cơ quan chức năng.
Và bộ phận y tế trường trong suốt quá trình học tập.
Các trường cũng đưa ra các tình huống nếu có F trong lớp học.
Đối với cả học sinh, sinh viên cũng như thầy cô giáo thì các bạn biết là đối với môi trường giáo dục nghề nghiệp.
Thì chúng tôi dạy thiên về thực hành, cho nên cái việc mà tiếp xúc trực tiếp với các cái dụng cụ thực hành.
Với các cái phòng thực hành là một yếu tố rất là cần thiết.
Và hơn nữa thì sinh viên cũng đã đủ 18 tuổi rồi.
Đủ tuổi trách nhiệm mà chịu trách nhiệm công dân rồi.
Và các em cũng có cái ý thức cao trong vấn đề là phòng chống dịch.
Dù bắt đầu đón sinh viên trở lại, nhưng các trường cũng tùy theo tình hình thực tế.
Để cho toàn bộ học trực tiếp ngay hay chia thành các nhóm nhỏ, các khóa đầu, khóa cuối.
Kéo dài đến cuối tháng 2, đầu tháng 3 sẽ cho sinh viên tới trường đầy đủ.
Trong cái thời gian tới thì nhà trường cũng lựa chọn phương án là ưu tiên cho hai cái khóa sinh viên là năm thứ nhất.
Và sinh viên năm cuối quay lại trường học sớm.
Vì thứ nhất là đối với sinh viên năm thứ nhất, các em.
Đã học gần hết một học kỳ, tuy nhiên là các em chưa được đến trường.
Thời gian qua, các trường cao đẳng đại học đã làm tốt nhiệm vụ, đó là linh hoạt chuyển sang dạy học trực tuyến.
Và đến nay, trong bối cảnh mới, chúng ta vừa phải sống chung với dịch bệnh và phải làm tốt những công tác khác.
Trong đó có nhiệm vụ dần đưa học sinh sinh viên sớm.